Thời phải giáo dục kỹ năng tự vệ cho trẻ em. Trước đó, tình trạng xâm hại tình dục ở trẻ em đã khiến dư luận bức xúc, đặc biệt là vụ việc xảy ra tại Trung tâm Hỗ trợ Xã hội thành phố. Mặc dù được kỳ vọng là một khu dân cư năng động yên bình của thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương, song sau 3 năm được bán đấu giá, khu vực dự án khu dân cư Hòa Lân hiện vẫn chỉ là bãi đất trống do còn nhiều vướng mắc về thủ tục pháp lý.
Dự án khu dân cư Hòa Lân có tổng diện tích hơn 500.000 m hai do công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Thiên Phú làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên sau nhiều năm, công ty Tiên Phú mất khả năng tài chính, không thể triển khai dự án nên phải bán đấu giá cho công ty A Đông Hải.
nay là công ty Kim Oanh tp Hcm với giá thầu là 1.353 tỷ đồng để chuyển đổi chủ đầu tư.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã nhận được hồ sơ xin chuyển đổi dự án khu dân cư Hòa Lân từ công ty Thiên Phú sang công ty Kim Oanh.
Nhưng đến nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương vẫn chưa chấp thuận yêu cầu chuyển đổi của chuỗi đầu tư này.
Do công ty Kim Oanh chưa thanh toán đủ số tiền trúng đấu giá nên chưa được bàn giao quyền sử dụng đất tại dự án khu dân cư Hòa Lân.
Do đó dự án bị chậm triển khai, đến giờ vẫn là bãi đất trống có gia bọc ung tùm, trái với mong đợi của người dân.
Trước việc Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam chi thủ lao tháng cho lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh từ năm 2015 đến nay để thực hiện bộ sách Chân trời sáng tạo.
Nhiều ý kiến cho rằng đây là một cách làm bất hợp lý và đặt ra nhiều nghi vấn xung quanh vấn đề này.
Từ năm 2015, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam có hai quyết định chi tiền thù lao hàng tháng cho Ban chỉ đạo biên soạn bộ sách giáo khoa miền Nam.
thuộc Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Mỗi tháng họ được nhận thù lao từ phía Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam tùy chức vụ.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo thành phố, thù lao mà nhà xuất bản giáo dục chi cho cán bộ chuyên viên sở là thù lao sở hỗ trợ nhà xuất bản.
Về công tác chuyên môn trong quá trình biên soạn bộ sách giáo khoa mới.
Đây không phải là thù lao cho cán bộ sở trong việc phát hành sách.
Tất cả sách giáo khoa đã được bộ thẩm định đều có chất lượng, giá trị để thực hiện trong các trường.
Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã được Bộ Giáo dục cho phép phối hợp với nhà xuất bản.
Để cử các cán bộ quản lý, giáo viên, mạng lưới chuyên môn.
Tức là Thành phố Hồ Chí Minh chúng ta có một cái hội đồng bộ môn ở các môn học từ tiểu học đến trung học phổ thông.
Cái bộ Chân trời sáng tạo là một cái nỗ lực của nhiều thầy cô giáo của thành phố.
Có một cái tầm nhìn xuyên suốt cái chương trình từ tiểu học đến trung học phổ thông.
Và thực hiện đầy đủ các chương trình tổng thể theo thông tư 32 của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ban hành. Thì tôi cho rằng bộ sách nào cũng cũng được lựa chọn thì cũng rất là tốt.
Tuy nhiên thì cái việc mà lựa chọn cho nó phù hợp và nó có những cái thuận lợi.
Về mặt tham gia triển khai ở thành phố thì các trường sẽ có cái quyết định lựa chọn.
Xung quanh câu chuyện Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm nhận tiền thù lao của nhà xuất bản Giáo dục.
Thì nhiều chuyên gia vẫn tỏ ra băn khoăn về tính công bằng trong việc lựa chọn sách giáo khoa.
Vấn đề này còn khiến dư luận đặt nhiều câu hỏi về lợi ích nhóm.
Và cần sự tham gia giám sát của.
Phụ huynh xã hội trong việc lựa chọn sách giáo khoa.
Để gọi là nhà trường nào chọn sách giáo khoa nào thì tôi nghĩ là trong cái hội đồng tuyển chọn.
Nó phải có vai trò của người giáo viên trong đó.
Và tất nhiên cái chuyện giám sát của phụ huynh để có thể thấy rằng là khi chúng ta chọn sách giáo khoa.
Thì cái mà quan trọng nhất là lấy người học làm trung tâm, nó hợp lý, phù hợp với người học.
Vấn đề ở đây là việc mà có nhiều bộ sách giáo khoa hoặc là chọn một bộ sách giáo khoa chủ đạo.
Nó đòi hỏi cái năng lực.
cho nên cái mà tôi nghĩ là tất cả mọi người đều quan ngại về vấn đề là làm sao để tránh cái lợi ích nhớm
trong cái việc mà chọn được một bộ sách giáo khoa
Hiện tại việc lựa chọn sách giáo khoa mới đã giao về cho các trường.
Tuy nhiên đến tháng 7 năm 2020, khi luật giáo dục có hiệu lực.
Trong khi Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm nhận thù lao của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Tham gia biên soạn sách giáo khoa, thì Ủy ban Nhân dân tp Hcm có thể dựa vào Sở Giáo dục Đào tạo.
Để thành lập hội đồng chọn sách giáo khoa được hay không.
Ai sẽ là người của Sở Giáo dục Đào tạo đủ tiêu chuẩn để lãnh đạo và tham gia vào hội đồng này?
Việc lãnh đạo một số công chức của ngành giáo dục đào tạo thành phố.
Nhận tiền thù lao hàng tháng của doanh nghiệp sẽ được Ủy ban Nhân dân tp Hcm làm rõ.